Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai vừa ban hành văn bản gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố từ Quảng Trị đến Khánh Hòa về việc ứng phó với mưa lớn, nguy cơ xảy ra lũ, ngập úng, lũ quét, sạt lở đất.
Từ ngày 25 tháng 11 đến ngày 27 tháng 11, khu vực từ Quảng Trị đến Khánh Hòa có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và dông, với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 300 mm một đợt, vùng tâm mưa có nơi trên 600 mm một đợt.
Để chủ động ứng phó giảm thiểu thiệt hại do mưa lớn, nguy cơ xảy ra lũ, ngập úng, lũ quét, sạt lở đất, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh, thành phố trên theo dõi chặt chẽ bản tin dự báo cảnh báo mưa lớn, lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất, thông tin kịp thời đầy đủ đến các cấp chính quyền, người dân biết để chủ động phòng tránh, ứng phó giảm thiểu thiệt hại.
Các tỉnh, thành phố triển khai lực lượng xung kích, kiểm tra rà soát các khu dân cư ven sông suối, khu vực thấp trũng để chủ động tổ chức di rời sơ tán người dân có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt sâu, lũ quét, sạt lở đất. Kiểm tra rà soát phương án vận hành đảm bảo an toàn các hồ chứa và hạ du, bố trí lực lượng thường trực để vận hành điều tiết và sẵn sàng xử lý các tình huống có thể xảy ra, đồng thời sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu hộ.